Thông tin về phiên tòa xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế.
Gọi tắt là công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty AIC và các đơn vị có liên quan.
Chiều nay phiên tòa tiếp tục với phần xét hỏi.
Tại phiên tòa, cựu bí thư Đồng Nai Trần Đình Thành khai gọi điện thoại cho bị cáo Nhàn.
Nói dự án bệnh viện thiếu vốn, mong Chủ tịch AIC góp cho Đồng Nai một tiếng nói.
Tuy nhiên, cựu bí thư Đồng Nai tiếp tục phủ nhận việc yêu cầu cấp dưới cho AIC trúng thầu.
Giải thích tạo điều kiện tức là đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Hướng dẫn theo chủ trương Đồng Nai đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại tòa, cựu chủ tịch tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái cho biết đã chỉ đạo các đơn vị.
Phải chuẩn bị hồ sơ cho dự án bệnh viện theo ý của Bí thư Thành.
Trong phiên tòa sáng nay, nhiều luật sư bảo chữa cho một số bị cáo bỏ trốn cho biết.
Thân chủ của mình đã gửi đơn xin hợp tác với tòa án.
Trong vụ án này, tổng số 36 bị cáo bị đưa ra xét xử, trong đó có 8 bị cáo đã xuất cảnh.
Hiện đang bỏ trốn và bị cơ quan điều tra truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc công an tỉnh vừa triệt phá chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức.
Game bài trực tuyến, bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của 13 đối tượng tại các.
Tỉnh thành phố, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay do Nguyễn Thành Cương, quê ở tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Cương là chủ đại lý cấp 1 của nhiều game bài trực tuyến có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Với số lượng lớn người tham gia như nohu club, R88, M88, W88, B29, câu kết với một số đối tượng.
Người Việt Nam tại Campuchia tổ chức điều hành hoạt động đánh bạc.
Cơ quan điều tra đã làm rõ số tiền.

Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố và tạm giam 13 đối tượng.
Đồng thời tiếp tục mở rộng vụ án và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Một đường dây đánh bạc khác cũng đã được triệt phá tại Hải Dương.
Cầm đầu là hai đối tượng Phạm Tiến Hưng và Nguyễn Hữu Tuấn cùng chú tại huyện Nam Sách.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Khoảng tháng 8 năm 2022, Hưng đã liên hệ và lấy tài khoản master trên trang agbóng88.com.
Rồi chia thành 5 tài khoản để cấp cho Tuấn và một số người khác.
Sau đó Tuấn và những người này tiếp tục chia nhỏ tài khoản để giao cho nhiều người tham gia cá cược bóng đá.
Từ tháng 9 đến đầu tháng 12, các tài khoản này đã thực hiện cá cược với tổng số tiền gần 42 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Sách đang tiếp tục điều tra làm rõ một số đối tượng khác có liên quan.
Nhận được tin báo của nhân dân, vào đêm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành kiểm tra quán bar New Club.
Nằm trên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Bến Tre.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 100 khách đang vui chơi và hơn 30 nhân viên phục vụ.
Tiến hành test nhanh ma túy, phát hiện có 41 khách dương tính với ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đối với hành vi vi phạm của quán và.
Khách trên. Vụ việc được bàn giao cho công an thành phố Bến Tre tiếp tục điều tra làm rõ.
Để làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm, vào chiều nay Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Tuấn và Nguyễn Sĩ Toàn cùng chú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Vào sáng cùng ngày, Công an tỉnh Kiên Giang phát hiện xe ô tô tải do tài xế Tuấn điều khiển.
Và Toàn đi cùng có dấu hiệu khả nghi nên dừng xe kiểm tra, bắt quả tang trên xe chở 93.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu. Bước đầu Tuấn khai nhận trở thuê số thuốc lá trên từ Long An.
Về Kiên Giang cho một người phụ nữ không rõ lai lịch với số tiền công là 4 triệu đồng.
Trước đó hai đối tượng này cũng đã vận chuyển chót lọt hai vụ.
Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Phát hiện xe tải do Nguyễn Văn Tuệ trú tại thị xã Duy Tiên, Hà Nam điều khiển.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe và tiến hành kiểm tra, phát hiện số lượng lớn thực phẩm.
Đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong thùng xe chở các thùng xốp chứa thực phẩm đông lạnh bao gồm.
Thịt gà ủ muối, chân gà rút xương, chả sụn, chả cốm, giò heo rút xương, rồi sụn có tổng trọng lượng hơn 6,2 tấn.
Ước tính giá trị số hàng khoảng gần 1 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Văn Tuệ không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của các loại hàng hóa.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc và bàn giao cho đội quản lý thị trường số 7, Cục Quản lý Thị trường Quảng Bình để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự Phạm Thị Xuân, 46 tuổi và Đào Đình Đông, 23 tuổi.
Cả hai đều trú tại phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán, tàng trữ hàng cấm, pháo nổ.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Xuân bán 10 hộp pháo hoa nổ.
Tổng trọng lượng là 18,5 kg cho Đông với giá là 9,5 triệu đồng tại tiệm tạp hóa của Xuân tại phường Tân Phong.
Tiến hành khám xét, công an phát hiện một lượng lớn thuốc lá nhập lậu và pháo nổ đang được cất giữ tại đây.
Thu giữ hơn 11.400 gói thuốc lá nhập lậu mang các nhãn hiệu ba số 5, Z, Hero, SC và 12 hộp pháo hoa hình vuông.
Có tổng trọng lượng là 22 kg.
Cứ vào dịp cuối năm thì tình hình sản xuất kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc, hàng giang, hàng giả thì diễn biến phức tạp.
Gây tâm lý hoang mang cho nhu cầu mua sắm của người dân.
Trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tăng cường kiểm soát hàng hóa từ các nguồn cung ứng, góp phần cho người dân yên tâm sử dụng và an toàn vui Tết.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố Long Xuyên đã bắt giữ 162 vụ với 160 đối tượng liên quan đến hàng hóa nhập lậu.
Hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và các vụ việc có dấu hiệu làm giả, làm nhái sản phẩm các thương hiệu nổi tiếng trong và ngoài nước.
Các mặt hàng chủ yếu như linh kiện điện tử, thuốc lá, thuốc bảo vệ thực vật, đặc biệt là các loại quần áo mỹ phẩm với tổng trị giá trên 3 tỷ đồng.
Thông thường thì những cái hàng hóa không rõ nguồn gốc thì được xen lẫn.
Với những cái hàng hóa là coi như hợp pháp khác.
Trên tem nhãn của hàng hóa thì thường là ghi là chung chung, rồi là có khi là gắn tem nhãn của nước ngoài.
Nhưng mà thực ra khi chúng ta là test lên cái tem nhãn đó thì nó là không liên quan tới hàng hóa.
Cũng như nó không thể hiện được cái xuất xứ của nước sản xuất cũng như là hàng hóa là không có tem nhập khẩu.
Mẫu mã của cái hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ thì nó rất là đa dạng, rất bắt mắt.
Giá thành thì nó lại rẻ nữa, cho nên là đôi khi là người tiêu dùng lại khó phân biệt, khó nhận biết được.
Trước tình hình trên.
Công an tp Long Xuyên đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh đầu mối.
Cung cấp hàng hóa, nguyên liệu số lượng lớn mà người dân có nhu cầu sử dụng cao trong dịp Tết.
Tuy nhiên, hiện nay hoạt động mua sắm hàng hóa trực tuyến phát triển, phát sinh nhiều hành vi vi phạm mới.
Lực lượng công an tỉnh An Giang càng phải nỗ lực kiểm soát hàng hóa ở các bến bãi.
Nơi trung chuyển từ các kho hàng, ngăn chặn kịp thời hàng hóa kém chất lượng.
Được vận chuyển từ những nơi khác vào địa bàn thành phố đến tay người tiêu dùng. Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho ban chỉ đạo 389 của thành phố Long Xuyên cũng như ban lãnh đạo công an thành phố Long Xuyên thì ban hành kế hoạch tham gia vào các cái lực lượng liên ngành của thành phố để thực hiện công.
Tác kiểm tra, xử lý đối với những cái trường hợp kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ trong cái thời điểm Tết này, đặc biệt là đối với những cái hàng hóa mà liên quan đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, những cái hàng hóa mà liên quan tới là sức khỏe của người tiêu dùng. Hiện nay là có thể chúng ta mua trực tiếp hoặc có thể mua thông qua các trang mạng. Tuy nhiên, việc mua hàng trực tiếp thì nó sẽ đảm bảo hơn.
Tránh những trường hợp là chúng ta thường là chúng ta nhìn cái hình ảnh qua mạng.
Thấy nó rất đẹp, rất hào nhoáng.
Chúng ta chỉ căn cứ vào cái giá để chúng ta thấy giá rẻ chúng ta mua.
Nhưng mà khi nhận hàng thì nó không đảm bảo.
Khi phát hiện những cái hàng hóa có dấu hiệu là làm giá nhái, làm giả.
Có thể thông tin cho cơ quan công an gần nhất.
Để chúng tôi có thể tiến hành kiểm tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, sự phối hợp giữa các lực lượng đang được triển khai thường xuyên.
Liên tục và chặt chẽ với quyết tâm cao độ nhằm mang lại hiệu quả lớn nhất.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, đảm bảo tốt nhu cầu mua sắm.
Sử dụng hàng hóa chất lượng của người dân dịp Tết Nguyên đán cận kề.